Khoảng 4 giờ sáng ngày 4 tháng 6, người dân tại tổ 33 khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa bất ngờ phát hiện lửa bốc cháy dữ dội trong kho chứa vải rộng hàng trăm mét vuông của gia đình ông Nguyễn Danh Dũng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai đã điều động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Đến trưa cùng ngày, bên trong kho chứa nhiều vải nên lửa vẫn âm ỉ cháy và lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn đang tiếp tục bơm nước vào bên trong nhằm không để lửa bùng phát trở lại.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi hoàn toàn kho chứa vải và cháy 1/2 nhà dân. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.